Sự ra đi của Đại tướng Lê Đức Anh là một mất mát lớn lao đối với toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta.
Những người từng là đồng đội, đồng chí cấp dưới của ông vẫn còn ghi nhớ những kỷ niệm sâu sắc trong thời gian được công tác cùng ông.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mấy ngày qua, Đại tá Đinh Văn Huệ, nguyên trưởng phòng Khoa học Công nghệ và Môi trường Quân khu.
7, bùi ngùi xúc động khi nhận được tin Đại tướng Lê Đức Anh từ trần.
Ông là đồng đội và là cấp dưới của Đại tướng Lê Đức Anh từ thời kháng chiến chống Pháp. Đối với ông, Đại tướng Lê Đức Anh thực sự là một tướng trận mạc tài ba. Tôi được trực tiếp đồng chí gọi lên giao nhiệm vụ làm cái nhiệm vụ tình nguyện, nhưng mà với cái nhiệm vụ đặc biệt. Với nhiệm vụ đặc biệt, đồng chí phân.
đối với ông đại tướng lê đức anh thực sự là một tướng trận mạc tài ba

Được Đại tướng Lê Đức Anh, lúc bấy giờ là Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Kiêm Chính ủy, Tư lệnh Quân khu 7.
Đã tin tưởng và điều động ông đi làm nhiệm vụ đặc biệt tại chiến trường Campuchia.
Khi mà trình bày với mình thì gần gũi, không phải là người cấp trên ra lệnh cho mình.
Mà động viên mình, giải thích mình đi làm.
Mà ngay sau đó, mấy năm sau đồng chí gặp tôi, đồng chí hỏi quá trình làm.
Đồng chí có khó khăn gì, có thuận lợi gì tôi báo cáo sơ bộ.
Để mà thực hiện được kết quả làm sao đồng chí lại tiếp tục động viên mình.
Cho nên những cái đó mình cảm thấy người chỉ huy gần gũi mình.
Tình cảm và những lời dặn của Đại tướng Lê Đức Anh đã được Đại tá Đinh Văn Huệ thực hiện rất tốt.
Nhằm giúp bạn xây dựng đội ngũ cán bộ kế cận, làm nòng cốt để bảo vệ chính quyền cách mạng.